Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị quân chính toàn quân.
Nhằm đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm hai nghìn mười chín.
Đề ra phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương cùng lãnh đạo một số bộ ngành.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị trực thuộc Bộ Quốc phòng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng lưu ý Bộ Quốc phòng cần tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Làm tốt hơn công tác dự báo, tình báo chiến lược, dự báo phải sát, phải trúng.
Có đề xuất phù hợp, đẩy mạnh hơn nữa công tác nghiên cứu khoa học, ứng dụng công nghệ cao.
Chuẩn bị tốt nguồn nhân lực chất lượng cao để tiếp cận nhanh với cách mạng công nghiệp bốn.
Chú trọng bảo vệ môi trường tại các căn cứ quân sự và tại các khu vực khi tiến hành các hoạt động quân sự.
Thủ tướng nhấn mạnh, nhiệm vụ năm 2020, chuẩn bị chú đáo, tổ chức tốt các hoạt động quốc phòng quân sự.
Trong năm 2020 khi Việt Nam làm chủ tịch ASEAN, thúc đẩy quan hệ hợp tác quốc phòng với các nước.
Nhất là các nước liền kề, các nước ASEAN và bạn bè truyền thống.
Chủ động tham gia các cơ chế hợp tác quốc phòng đa phương, mở rộng hợp tác với Liên minh châu Âu.
Tiếp tục tham gia có trách nhiệm vào hoạt động gìn giữ hòa bình, nâng cao vị thế, uy tín quốc tế của đất nước và quân đội ta.